Tỉnh Thanh Hóa đã tổ chức hội nghị xúc tiến đầu tư năm hai nghìn hai mươi.
Đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ đã tới dự sự kiện.
Tại hội nghị, tỉnh Thanh Hóa đã trao quyết định chủ trương đầu tư, giấy chứng nhận đăng ký đầu tư cho 19 dự án.
Với tổng mức đăng ký 2,4 tỷ đô la Mỹ, ký ghi nhớ đầu tư 15 dự án với tổng mức đăng ký 12,3 tỷ đô la Mỹ.
Thay mặt Chính phủ và Thủ tướng, đồng chí Trương Hòa Bình nhiệt liệt biểu dương chúc mừng những thành tựu trong phát triển kinh tế xã hội và thu hút đầu tư của tỉnh Thanh Hóa.
Đồng chí cũng nhận xét đây là sự kiện hết sức quan trọng, có phạm vi ảnh hưởng và sức lan tỏa lớn trong thu hút đầu tư.
Đặc biệt trong bối cảnh cả nước vừa chịu ảnh hưởng nặng nề của dịch bệnh, đang cần nguồn lực rất lớn và tinh thần doanh nhân để vượt qua thử thách, thúc đẩy phát triển.